Xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác, một đường dây buôn lậu vận chuyển vàng từ Campuchia về Việt Nam.
Và ngoại tệ từ Việt Nam sang Campuchia với quy mô đặc biệt lớn diễn ra trong một thời gian dài.
Liên quan tới nhiều đối tượng trên nhiều tỉnh thành phố vừa được cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp với công an các đơn vị địa phương triệt phá.
Đường dây hoạt động trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh phía Nam và Hà Nội do Nguyễn Thị Minh Phụng cầm đầu.
Cơ quan công an đã triệu tập 34 đối tượng, khám xét 19 địa điểm là nơi ở, nơi làm việc, cửa hàng vàng của các đối tượng.
Trên các địa bàn Tây Ninh, thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Hà Nội, Hậu Giang, Vĩnh Long.
Chỉ tính riêng trong 2 ngày 27 và 28 tháng 9, các đối tượng đã nhập lậu 198 kg vàng, tương đương với khoảng 400 tỷ đồng.
Đến nay, cơ quan công an đã thu giữ được 103 kg vàng, 59 cây vàng, gần 2,9 triệu đô la Mỹ, gần 27 tỷ đồng.
Và các phương tiện thiết bị.
Trị giá thu giữ được tương đương gần 250 tỷ đồng.
Hiện Cục Cảnh sát Kinh tế đang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đánh giá tài liệu, chứng cứ, phân loại đối tượng.
Để điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật và tiếp tục điều tra mở rộng để thu hồi kê biên tài sản vật chứng.